Bộ Giao thông Vận tải, Ban Quản lý Dự án 85 đã tổ chức lễ ra quân thi công dự án đầu tư xây dựng công trình.
Gia cố hầm yếu, kết hợp mở các ga và cải tạo kiến trúc phần trên đoạn Vinh Nha Trang, tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là gói thầu xây lắp thứ tư thuộc dự án cải tạo nâng cấp cầu yếu và gia cố trụ chống va xô trên tuyến đường sắt Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh.
Dự án này sẽ thực hiện gia cố 10 hầm đường sắt, mở mới một ga, di rời một ga, cải tạo ga, bổ sung thêm đường ga cho 12 ga.
Đồng thời triển khai nâng cấp cải tạo nền đường kiến trúc tầng trên hơn 39 km, xây dựng gần 5 km hàng rào đường gom, xây dựng một cầu đường sắt.
Ngoài dự án này, các dự án cải tạo nâng cấp các cầu yếu và gia cố trụ chống pha xô đã khởi công từ tháng 5.
Hai dự án cải tạo nâng cấp công trình thiết yếu đoạn Hà Nội Vinh và đoạn Nha Trang Sài Gòn.